Chính vì vậy, việc chăm sóc sức khỏe ngày càng được người dân coi trọng hơn bao giờ hết.
Theo dòng thời gian phát triển thịnh hành của xã hội hiện đại, xu hướng chăm sóc sức khỏe cũng được nâng lên một tầm cao mới.
Trong đó, chế độ dinh dưỡng cá nhân hóa, tập luyện ngày càng được người tiêu dùng quan tâm.
Đây là Juicy Life, blog cá nhân của cô gái trẻ Trần Thanh Huyền.
Dành rất nhiều tình yêu với nước ép, chị đã lập blog này là nơi chia sẻ đam mê với nước ép.
Thực phẩm, lối sống lành mạnh với mong muốn kết nối đến những bạn cùng đam mê.
Cũng như truyền cảm hứng đến những người còn chưa biết đến hoặc đang ngần ngại.
Song song với đó, chị đã lan tỏa tình yêu này đến với rất nhiều người hơn bằng thương hiệu True Juice.
Dịch vụ cung cấp nước ép nguyên chất giao tận nơi dành cho những người quan tâm đến sức khỏe.
Muốn uống nước ép như một thói quen tốt mỗi ngày mà không có nhiều thời gian.
Sau khi tốt nghiệp thạc sĩ quản trị du lịch tại Anh, chị Huyền trở về Việt Nam làm việc cho các tập đoàn lớn trong và ngoài nước.
Một công việc ổn định với nhiều cơ hội thăng tiến, cùng mức lương đáng mơ ước.
Nhưng chị luôn băn khoăn ý nghĩa và động lực qua mỗi công việc mà mình trải nghiệm.
Cũng chính trong khoảng thời gian này, chị Huyền đã bén duyên với nước ép và yoga.
Như một giải pháp hữu ích cho những ngày làm việc căng thẳng áp lực.
Và dự án khởi nghiệp Chujuice cũng ra đời từ đó. Giai đoạn mà tôi cảm thấy là khá là khó khăn trong cuộc sống và mất định hướng. Sau đó thì tình cờ tôi cũng biết đến juice và biết đến yoga và nó làm cho con người của

Tôi chia sẻ và có những cái ảnh hưởng tích cực với những người xung quanh thì lúc đó là lúc tôi quyết định là tôi cần phải làm một.
Cái gì đó có ý nghĩa hơn, bởi vì là tôi có một cái khao khát là tôi có thể giúp cho mọi người cải thiện được sức khỏe và sống lành mạnh hơn chỉ đơn giản bởi cái thói quen là uống nước ép.
True Juice là dịch vụ cung cấp nước ép lạnh nguyên chất từ rau củ quả canh tác hữu cơ.
Từ các trang trại tại Vĩnh Phúc và Đà Lạt, có chứng nhận và rõ ràng về nguồn gốc.
Tuyệt đối không dùng đường, không pha loãng, không chứa chất bảo quản.
Với hơn 60 công thức xoay quanh năm màu juice tự nhiên được nghiên cứu cẩn thận và khoa học.
Mỗi ngày, Chujuice sẽ làm từ 2 cho đến 3 công thức vào sáng sớm và giao tận tay khách hàng.
Màu xanh với nguyên liệu chủ yếu là các loại rau xanh như cải ca lê, bó xôi, cải cầu vồng, rau diếp.
Súp lơ xanh, rau mùi.
Màu đỏ với củ dền, dưa hấu, cà chua giúp chống lão hóa, kháng viêm, thải độc.
Màu vàng với các nguyên liệu như dứa, cam, chanh, khế giúp giảm viêm, tăng cường miễn dịch.
Màu cam đến từ các loại rau củ quả như.
Cà rốt, bí đỏ, ớt chuông, chanh leo, khoai lang giúp tăng lượng vitamin A cho cơ thể.
Cho mắt khỏe, da đẹp mịn màng, tăng cường hệ miễn dịch.
Màu tím đến từ các rau củ quả như bắp cải tím, nho tím và lựu, giúp cho tim khỏe mạnh.
Điều hòa huyết áp, hỗ trợ tiêu hóa và hấp thụ các khoáng chất.
True Juice có các gói nước ép cho mọi đối tượng từ cá nhân cho đến cặp đôi, gia đình hay nhóm bạn cùng sử dụng.
Chi phí giao động từ 1,2 cho đến 1,6 triệu một người.
Mỗi tháng tùy theo nhu cầu.
Bên cạnh đó, dịch vụ thanh lọc, thải độc cơ thể ngắn ngày giúp cơ thể nhanh chóng phục hồi.
Thải bỏ độc tố, giảm cân, da rẻ tươi sáng một cách an toàn và hiệu quả.
Công nghệ của True Juice hiện tại là chúng tôi sử dụng công nghệ ép lạnh cho phép giữ tối đa được vitamin.
Ngoài ra thì cái việc mix làm sao để tỷ lệ các cái nguyên liệu rau củ và hoa quả.
Nó ngon miệng và nó cân bằng với dinh dưỡng thì không hẳn là ai cũng có thể làm quen cũng như là làm được nước ép một cách ngon lành và cân bằng như vậy.
Thì True Juice cung cấp một cái giải pháp để dành cho những người mà họ không có thời gian, không có nhiều điều kiện để duy trì được thói quen tự ép rau, nước ép rau củ mỗi ngày.
Trở lại những ngày đầu tiên khi biết đến nước ép, chị Huyền đã dành rất nhiều thời gian và công sức cho sản phẩm này.
Mỗi ngày đều đặn, chị đều tìm tòi và thử nghiệm những công thức nước ép khác nhau, dần dần xây dựng nên những công thức chuẩn, có vị ngon và thành phần dinh dưỡng phù hợp.
Mẹ tôi cũng cho tôi mượn một cái máy ép ly tâm rất là cũ, thì tôi đã mượn về và bắt đầu ép nước cóc để mình tự uống.
Sau khi uống nước ép cóc nguyên chất thì thấy là trời ơi, nó không giống cái nước ép mà mình vẫn uống ở ngoài hàng.
Nó rất là chua, nó rất là đặc và cái vị của nó khá là khó uống bởi vì nó rất là đậm.
Sau đấy thì tôi tìm hiểu dần đến nước ép và thấy là nó là cả một cái thế giới, nó có quá nhiều cái để khám phá.
Tìm hiểu thêm nữa thì tôi thấy là ở trên thế giới người ta sử dụng nước ép không như những gì mà mình từng nghĩ.
Tức là không chỉ là nước ép hoa quả và cũng không chỉ là nước ép để mình uống gọi là giải khát.
Mà người ta sử dụng nước ép để.
Điều trị các bệnh phổ biến hiện nay, những cái vấn đề trầm trọng như là ung thư hay là tiểu đường hay các bệnh về tim mạch.
Đó thì cái quãng thời gian đó thì tôi cũng đã tự tìm hiểu, tự test thử công thức và làm liên tục, ngày nào cũng làm.
Và từ đó đến nay thì gần như không ngày nào tôi không làm nước ép và không uống nước ép cả.
Bên cạnh việc nghiên cứu về sản phẩm, khó khăn của Chujuice cũng như bao doanh nghiệp khởi nghiệp khác.
Đó là vấn đề quản trị.
Và tìm kiếm nhân sự.
Cái việc khó khăn nhất trong cái quá trình khởi nghiệp đó chính là cái nguồn lực của mình.
Làm sao để cân bằng, làm sao để có nhân sự phù hợp, làm sao để có những cái quy trình nó sát sao.
Xây dựng tất cả mọi thứ từ con số 0 trong một cái thị trường khá là mới.
Và trong một cái lĩnh vực mà người tiêu dùng vẫn còn khá là cần phải hiểu hơn nữa.
Tức là mình còn phải giới thiệu và hướng dẫn lại cho người dùng khá là nhiều.
Thì đó là cái khó hơn.
Khi một sản phẩm dịch vụ mới có mặt trên thị trường.
Việc tạo dựng được niềm tin đối với khách hàng và đưa sản phẩm đến được với nhiều người hơn.
Cũng là điều mà chị Huyền cũng như những người đồng hành phải luôn nỗ lực và cố gắng.
Từ quy trình chế biến, bảo quản, đóng chai, bao bì cho tới giao hàng, tư vấn chăm sóc.
Đều được Chujuice chú trọng, đảm bảo chất lượng.
Đã có liên kết với những cái vườn rau.
Được trồng và canh tác theo hướng hữu cơ.
Và đó là những đối tác mà họ đã thực hành sản xuất hữu cơ, rau củ hữu cơ trong nhiều năm.
Thì đó là một cái giá trị mà chúng tôi luôn luôn theo đuổi.
Tức là đã nước ép thì phải chất lượng.
Và nó phải chất lượng cao nhất có thể.
Đó là về phần nguyên liệu.
ngoài ra thì tất cả những cái
Cả những cái quy trình để sản xuất ra nước ép tại True Juice.
Đều hướng tới cái phần chất lượng của nước ép là cuối cùng.
Tất cả quy trình từ ép làm sao để công nghệ nó tốt nhất.
Bên tôi mà lấy cái feedback khách hàng ấy là diễn ra thường xuyên.
Có thể là theo tháng, có thể là theo tuần, tùy theo những cái nhu cầu khách hàng đã phản hồi lại.
Và cái việc đấy rất là giúp ích cho bên True Juice, đó là sẽ là cải thiện dịch vụ này, chất lượng này.
Rồi còn rất nhiều thứ về kể cả thái độ chăm sóc.
True juice đối với khách hàng nữa để nâng cao được cái thương hiệu lên.
Thành lập từ tháng 4 năm 2017, sau 9 tháng thử nghiệm thị trường.
Chujuice có hơn 300 khách hàng đăng ký dịch vụ và nhận nhiều phản hồi tốt của người tiêu dùng.
True Juice nhanh chóng tạo lập thương hiệu trong cộng đồng những người quan tâm đến sức khỏe, đồ uống.
Năm 2018, True Juice đã gặt hái được nhiều thành công với tốc độ tăng trưởng cao.
Chujuice là một trong 10 dự án khởi nghiệp xuất sắc tham gia ngày hội đầu tư.
Demo Day 2018 tại trụ sở Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đó là những thành quả Chujuice đã đạt được sau gần 2 năm hoạt động.
Thế nhưng chính phản hồi tốt, sự tin tưởng của khách hàng mới chính là động lực giúp True Juice hoàn thiện, phát triển sản phẩm và dịch vụ tốt hơn.
True juice gần như là đơn vị đầu tiên cung cấp về cái giải pháp, cung cấp một cái thói quen cho người tiêu dùng là uống nước ép mỗi ngày.
Đó là cái mới mẻ và đi đầu.
Cái thứ hai là chất lượng.
Của nước ép True Juice sẽ luôn.
Tôi có thể khẳng định là chúng tôi luôn muốn dẫn đầu về cái chất lượng nước ép.
Cả về vị, cả về cái phần chất ở trong đó.
Cái thứ ba nữa là True Juice không chỉ cung cấp nước ép mà chúng tôi đem đến và muốn xây dựng một cái thói quen, một cái lối sống thiên về rau.
Quả và một cái lối.
Sống khỏe mạnh qua nước ép, qua yoga và qua những cái hoạt động cộng đồng mà chúng tôi vẫn đang thực hiện.
Mình có một niềm tin nhất định đối với True Juice bởi vì từ những bạn shipper hay là những cái bạn chế biến nguyên liệu hoặc là đến từ việc bà chủ của True Juice thì tất cả mọi người.
Mình cũng có được một lần được tham quan đến văn phòng của True Juice thì là tất cả các khâu đó mọi người đều làm việc thực sự là tận tâm.
Và chính vì thế nên là mình hoàn toàn tin tưởng ở cái sản phẩm của True Juice là vì thế.
Chất lượng của True Juice thì nói chung là không phải bàn cãi nhiều, bởi vì là từ đầu đến cuối thì các bạn ấy vẫn giữ nguyên một cái phương châm đó là.
Những cái sản phẩm hoàn toàn là nguyên liệu sạch và được ép tự nhiên, hoàn toàn là trực tiếp ngay mỗi sáng.
Cho nên là không có việc là các chất bảo quản nó có trong các sản phẩm đó, nên là mình rất là yên tâm khi mà sử dụng sản phẩm của True Juice.
Mỗi lần mà nhìn thấy những cái feedback của khách hàng này.
Nhìn thấy những cái lời.
Tức là nhận thấy những cái sự cảm kích, những cái sự cảm ơn mà rất là thật.
Từ những người xung quanh mình và những khách hàng.
Những cuộc sống đã được thay đổi.
Thì đó là cái vui nhất, cái cảm kích nhất mà tôi nhận thấy.
Tôi không chỉ thay đổi, có thể thay đổi được cuộc sống của những người khách hàng.
Mà chúng tôi còn có thể thay đổi được bản thân những nhân viên của True Juice.
Tức là tất cả những người mà người ta biết đến True Juice và biết đến nước ép, biết đến cái lối sống khỏe mạnh thông qua nước ép và yoga đó thì họ đều có những cái thay đổi tích cực.
Thì đó là cái tôi cảm thấy rất là tự hào và đó là cái động lực lớn nhất mà để tôi cùng với cả team True Juice vượt qua những cái mà mình có thể là khó khăn.
Thực ra thì điều tuyệt vời nhất mà làm việc ở True Juice đấy là mình được truyền cảm hứng mỗi ngày.
Cái cảm hứng ở đây là nó là vừa là từ không chỉ là tác dụng của juice mà là cái phong cách sống ấy.
Ở đây thì cái văn hóa của Chư nó thực sự là đặc biệt.
Cái công việc ở đây nó thực sự là nó thay đổi cuộc sống của mình.
Không chỉ là một cái môi trường để mình làm việc mà một cái môi trường để mình có thể chia sẻ, cũng như là nó thay đổi hoàn toàn những cái phong cách ăn uống, sinh hoạt và lối sống, suy nghĩ của mình nữa.
Sau những thành công đã đạt được, chị Huyền vẫn tiếp tục viết blog, chia sẻ kiến thức về nước ép nói riêng và về các chế độ dinh dưỡng lành.
Mạnh nói chung. Chị đã tạo ra cộng đồng gần 4.000 thành viên, trong đó đa phần là chị em phụ nữ thực sự quan tâm, đầu tư cho sức khỏe.
Bên cạnh đó, Chujuice còn thường xuyên tổ chức những hoạt động cộng đồng, bao gồm những hoạt động như yoga, sống khỏe.
Lúc đó thì tôi nhận ra một cái mà trước đó mình không nghĩ đến.
Tức là đôi khi mình nghĩ là mình phải làm cái gì đấy có ý nghĩa, nó phải to.
Nhưng mà không phải cái gì có ý nghĩa nó cũng phải to tát.
Mà nó đều đến từ những cái rất là nhỏ, rất là nhỏ.
Thì những cái hành động nhỏ, những cái điều nhỏ mà tôi làm và nó có thể touch, nó có thể chạm đến cuộc sống của một người khác, của rất nhiều người khác.
Thì đó là lúc mà tôi cảm thấy là những cái gì mình đang làm là đúng hướng.
Bản thân 200 người tham dự sự kiện, họ có những cái cảm xúc tại đó và họ có những cái tác động trong cái cảm xúc của họ.
Cũng như cái suy nghĩ của họ và cái trải nghiệm của họ, thì mình nhìn được những cái xúc động đó, những giọt nước mắt của những người tham dự đó, thì đó là một cái cảm xúc rất là khó tả, rất là khó quên.
Cuộc sống của tôi là một hành trình hạnh phúc mỗi ngày với nước ép, yoga và khám phá nội tại.
Với những cuộc đời đã thay đổi tích cực hơn nhờ nước ép mà tôi được biết đến và quan sát được.
Tôi luôn muốn truyền tải sự tốt đẹp đó đến càng nhiều người xung quanh và càng nhiều tâm hồn càng tốt.
Đó là chia sẻ của chị Huyền về hành trình khởi nghiệp của mình và những sản phẩm thực sự đem lại giá trị cho cộng đồng đã dẫn lối để cô gái trẻ này vượt qua nhiều thử thách để khởi nghiệp thành công.